Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF chính thức công bố kế hoạch mở bán vé các trận đấu của đội tuyển Việt Nam.
Tại vòng loại thứ hai World Cup 2022 qua kênh phân phối là ứng dụng VinID.
Hoặc trang bán vé trực tuyến vebongda.vff.org.vn.
Vé xem tuyển Việt Nam đá vòng loại World Cup 2022 sẽ được bán theo 4 định giá.
đồng, 300.000 đồng, 400.000 đồng và 500.000 đồng.
Đội tuyển Việt Nam sẽ chơi 4 trận tại bảng G vòng loại thứ hai World Cup.
Khu vực châu Á tại Mỹ Đình trước Malaysia ngày 10 tháng 10, UAE ngày 14 tháng 11, Thái Lan ngày 19 tháng 11.
Và Indonesia ngày 4 tháng 6 năm 2020.
Các trận đấu đều sẽ được bán vé qua mạng thông qua ứng dụng VinID.
Hoặc trang bán vé trực tuyến vébongda.vff.org.vn.
Hình thức bán vé online cho mọi người cơ hội tiếp cận vé.
và đạt được nhiều cơ hội tiếp cận
Với hệ thống thẻ ngân hàng đã hết sức phổ cập hiện nay, VFF đánh giá đây là phương thức tiếp cận văn minh.
Hạn chế đi lại, di chuyển, chờ đợi và người mua có thể biết kết quả ngay.
Theo lãnh đạo VFF, vé sẽ bán khoảng 2/3 sức chứa sân Mỹ Đình.
Bao gồm cả số vé dành cho cổ động viên Malaysia.